Trong ngày 30 tháng 5, Công an huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh đang tiếp tục truy xét những người liên quan đến vụ nghi nổ súng.
Tại một khu dân cư trên đường Trần Văn Dầu, xã Phạm Văn Hai do mâu thuẫn khiến nhiều người hoảng loạn.
Đoạn clip dài gần một phút xuất hiện trên mạng xã hội, ghi lại cảnh hai người cầm vật giống súng.
Đứng trước cổng ra vào một con hẻm trên đường Trần Văn Dầu rồi liên tục nổ súng bắn vào phía khu dân cư.
Sự việc đã khiến người dân bất an vì sự liều lĩnh manh động của các đối tượng.
Theo người dân trước đó, hàng chục người chở nhau trên xe máy cầm theo hung khí chạy vào khu dân cư trên.
Sau đó thì có nhiều tiếng nổ lớn như tiếng súng.
Công an huyện Bình Chánh tiếp nhận thông tin đã có mặt khám nghiệm hiện trường, thu giữ nhiều vỏ kim loại nghi là vỏ đạn.
Bước đầu xác định, nguyên nhân dẫn đến vụ việc xuất phát từ mâu thuẫn trong mua bán đất đai.
Công an đã khoanh vùng được những đối tượng nghi vấn và đang tập trung truy xét để xử lý nghiêm theo quy định.